Các vở múa mang phong cách J-dance của Nhật Bản đã được giới thiệu tới công chúng của Việt Nam.
Tại Nhà hát Tuổi Trẻ Hà Nội, sự kiện do Trung tâm Giao lưu Văn hóa Nhật Bản tại Việt Nam tổ chức.
Hai đêm biểu diễn gồm 5 tác phẩm múa đơn và múa đôi do các biên đạo và diễn viên người Nhật trình diễn.
Đây là những người đang hoạt động nghệ thuật tích cực tại Nhật Bản.
Và các liên hoan trình diễn quốc tế cũng như tham gia vào nhiều tác phẩm ở nước ngoài.
Năm vở múa được các vũ công thể hiện theo phong cách riêng của mỗi người.
Không bao gồm thể loại múa cụ thể nào.
Sự kiện lần này đã giới thiệu sự đa dạng của múa nghệ thuật Nhật Bản tới đông đảo khán giả thủ đô Hà Nội.